Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 6 tháng 9, học sinh trên toàn thành phố Hà Nội đã bắt đầu bước vào năm học mới bằng hình thức học trực tuyến.
Sau 3 năm triển khai, hình thức này đang được học sinh, phụ huynh và cả giáo viên quen dần cũng như là có những cải tiến để đạt được hiệu quả.
Tuy nhiên, vẫn còn có những khó khăn nhất định, đặc biệt đó là tình trạng nghẽn mạng vẫn thường xuyên xảy ra, khiến cho buổi học của nhiều học sinh bị gián đoạn.
Buổi sáng, tiết học đầu tiên của Minh Điệp là môn tiếng Việt. Tuy nhiên, phải mất rất nhiều thời gian em mới có thể kết nối vào lớp học.
Theo gia đình cho biết, buổi học đầu tiên diễn ra không suôn sẻ do tình trạng rớt mạng liên tục xảy ra.
Đến hôm nay vẫn còn tình trạng nhiều học sinh đang học nhưng vẫn bị out khỏi lớp từ 2 đến 3 lần trong một buổi học.
Đồng hành cùng nhà trường thì gia đình cũng chuẩn bị.
Thiết bị cũng như thời gian để kèm cặp con học online.
Tuy nhiên, trong quá trình học các cháu đôi lúc xảy ra tình trạng mất kết nối nên là hiệu quả trong việc học tập đạt không được cao.
Hiện nay, học trực tuyến đang được nhiều nhà trường sử dụng phần mềm Zoom.
Do là phần mềm miễn phí nên được đa số các nhà trường sử dụng, chất lượng giới hạn và số lượng học sinh tham gia lớp học đông nên tình trạng nghẽn mạng, rớt mạng thường xuyên xảy ra.
Đây không phải là kỳ học đầu tiên diễn ra tình trạng này.

Nghiên cứu phương án chia ca, chia khung giờ học trực tuyến theo từng cấp học cụ thể.
Điều này vừa có tác dụng khai thác tối đa một thiết bị học trực tuyến cho nhiều học sinh trong một gia đình được sử dụng, đảm bảo việc truy cập vào phần mềm được thông suốt.
Tránh trường hợp cùng thời điểm có quá nhiều tài khoản truy cập vào cùng một hệ thống, ảnh hưởng đến tốc độ chất lượng đường truyền.